Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc của đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Campuchia tại Việt Nam.
Do Thống tướng Pho Phét Quốc vụ Khanh Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia làm trưởng đoàn.
Vào chiều nay, đoàn đã đến thăm và làm việc tại truyền hình Công an Nhân dân.
Tại buổi làm việc, Đại tá Nguyễn Anh Tuấn, Phó Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Giám đốc Truyền hình Công an Nhân dân đã bày tỏ vui mừng được tiếp đón, trao đổi kinh nghiệm.
Với đoàn Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia, giới thiệu những nét chính về truyền hình Công an Nhân dân.
Với tiền thân hoạt động từ năm 1970, sau này đáp ứng các yêu cầu nhiệm vụ về công tác thông tin tuyên truyền.
Được sự đồng ý của Chính phủ, Bộ Công an.
Ngày 11 tháng 12 năm 2011, truyền hình Công an Nhân dân chính thức được phát sóng 24 trên 24 giờ.
Hiện truyền hình Công an Nhân dân được xác định là một trong 7 kênh truyền hình nhiệm vụ chính trị.
Thông tin tuyên truyền thiết yếu quốc gia.
Bên cạnh đó, truyền hình Công an Nhân dân cũng đã đẩy mạnh việc phát triển cung cấp dịch vụ truyền hình.
Qua internet thông qua các nền tảng số như fanpage, YouTube và ứng dụng ANTV Go.
Tại buổi làm việc, đại diện các đơn vị truyền hình Công an Nhân dân cũng đã thẳng thắn trao đổi.
Những thông tin cụ thể về cách thức hoạt động, tổ chức, vận hành, xây dựng các chương trình truyền hình.
Cũng như các kinh nghiệm áp dụng công nghệ kỹ thuật số trong công tác thông tin tuyên truyền.
Giáo dục trên truyền hình hiện đại.
Thay mặt đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia, ngài Quốc vụ Khanh Perfect.
Trân trọng cảm ơn tình cảm, sự đón tiếp của Ban Giám đốc Truyền hình Công an Nhân dân.
Thông qua những thông tin, kinh nghiệm thực tiễn về ứng dụng chuyển đổi số, phát triển công nghệ truyền hình.
Công an Nhân dân làm nền tảng để tới đây sớm triển khai việc đưa vào phát sóng các chương trình.
Trên đài phát thanh truyền hình của Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Tiếp đó, đoàn cũng đã đến tham quan các trường quay của truyền hình Công an Nhân dân.